Kính chào quý vị khán giả, mời quý vị theo dõi chương trình thời sự lúc 18 giờ 30 phút của truyền hình Nhân dân. Chương trình thời sự tối nay thứ sáu ngày 26 tháng 5 sẽ có những nội dung chính sau đây.
Cũng trong chiều nay, một trong các nội dung liên quan được Quốc hội thảo luận tại tổ.
Đó là dự thảo nghị quyết xử lý nợ xấu của các tổ chức tín dụng.
Khá nhiều tổ đại biểu đã đưa ra đề xuất, đó là không dùng ngân sách nhà nước để xử lý nợ xấu.
Theo một số đại biểu, dự thảo nghị quyết ra đời sẽ giải quyết được rất nhiều bất cập hiện nay do nợ xấu gây nên.
Cũng đã góp phần giảm cái tỷ lệ nợ xấu với những cái nỗ lực như là thành lập cái công ty mua bán nợ và tài sản.
Với những cái nỗ lực liên quan đến cải thiện cái khung khổ pháp lý về xử lý nợ xấu.
Xử lý các ngân hàng không đồng hoặc là mua lại sáp nhập các ngân hàng yếu kém.
Cũng đã góp phần làm cải thiện các ngân hàng đang trong tình trạng gặp khó khăn.
Việc xử lý nợ xấu tuy bước đầu đã đạt được những kết quả khả quan.
Thế nhưng pháp luật về xử lý nợ xấu, tài sản bảo đảm còn nhiều bất cập.
Khiến nợ xấu có nguy cơ tăng trở lại.
Theo thống kê của Ngân hàng Nhà nước, tính đến 31 tháng 12 năm 2015.
Tỷ lệ nợ xấu nội bảng, nợ xấu do VAMC quản lý và nợ tiềm ẩn thành nợ xấu.
Có khả năng lên đến 8,86% tổng dư nợ.
Còn đối với công ty quản lý tài sản của các tổ chức tín dụng VMC.
Tính đến thời điểm hiện tại, VAMC đã mua tổng cộng được hơn 25.000 khoản nợ xấu tại các tổ chức tín dụng tại Việt Nam. Đa phần các cái khách hàng mà có cái dư nợ xấu mà VMC đang quản lý.
tại các tổ chức tín dụng
Cái khoản nợ xấu mà VMC đã mua.
Theo thống kê mới đây của công ty cổ phần chứng khoán Bảo Việt.
Tính đến hết quý 1 năm 2017, 10 ngân hàng gồm Vietcombank, Vietinbank.
BIDV, MB, VIB, Sacombank, Eximbank, Techcombank, Kiên Long Bank, Bắc Á Bank.
Có tổng nợ xấu tăng 6% so với thời điểm cuối năm ngoái.
Đối với các ngân hàng thì là đối tượng bị ảnh hưởng đầu tiên khi mà tỷ lệ nợ xấu gia tăng.
Làm cho chi phí của ngân hàng gia tăng và cái lợi nhuận của ngân hàng giảm đi.
Sau đó là các cổ đông của các ngân hàng.
Các cổ đông đây có thể là các nhà đầu tư cá nhân.
Có thể là các nhà đầu tư tổ chức, thậm chí là nhà nước.
Sẽ bị ảnh hưởng trực tiếp khi mà lợi nhuận của ngân hàng bị sụt giảm do ảnh hưởng nợ xấu.
Và đối với toàn bộ nền kinh tế, nợ xấu không giải quyết được.
Có nghĩa là các doanh nghiệp không có khả năng trả nợ.
Có nghĩa là các doanh nghiệp chưa vượt qua được giai đoạn khó khăn.
Trong hoạt động sản xuất kinh doanh và như vậy thì cái nền kinh tế không thể tăng trưởng được.
Do vậy là cái việc nợ xấu kéo dài, tồn tại dai dẳng mà không giải quyết dứt điểm.
Không những ảnh hưởng tới các ngân hàng, các doanh nghiệp.
Các nhà đầu tư mà có thể ảnh hưởng đến cả nền kinh tế.
Có rất nhiều nguyên nhân khiến cho việc xử lý nợ xấu có nhiều điểm nghẽn và chưa được giải quyết.
Một trong những nguyên nhân chính là do cơ chế, chính sách pháp luật về xử lý nợ xấu chưa hoàn thiện.
Chưa bảo vệ quyền chủ nợ hợp pháp của các tổ chức tín dụng.
Quy định của pháp luật về xử lý tài sản bảo đảm để thu hồi nợ còn nhiều bất cập.
Làm hạn chế hiệu quả của việc xử lý nợ xấu.
Nhiều khoản nợ xấu tại các tổ chức tín dụng bị kiểm soát.
Đặc biệt có liên quan đến các vụ án đang trong quá trình điều tra, truy tố.
Nên thời gian giải quyết bị kéo dài, thiếu cơ chế chính sách khuyến khích.
Các nhà đầu tư trong và ngoài nước tham gia xử lý tài sản, bảo đảm và mua bán nợ xấu.
Theo quy định hiện hành thì VMC là không có quyền thu giữ tài sản của bên đi vay.
Kể cả trường hợp là bên đi vay không hợp tác.
Và như vậy thì rõ ràng không xử lý được.
Thế còn đối với các tổ chức tín dụng thì có quyền để thu giữ tài sản.
Nhưng nó vô cùng phức tạp.
Bởi vì bên đi vay thiếu thiện chí.
Thì nếu như thiếu cái sự vào cuộc của tòa án, của công an, của chính quyền địa phương.
Thì cái việc đó cực kỳ khó khăn.
Ngoài ra còn có một số những cái vướng mắc khác trong quá trình xử lý tài sản đảm bảo.
Tôi lấy thí dụ.
Như là cái việc xác định cái giá trị tài sản đảm bảo cũng hết sức khó khăn.
Vì của chúng ta là thiếu những tổ chức định hạng và đánh giá.
Cũng như là định giá tài sản đảm bảo chuyên nghiệp.
Hiện nay nợ xấu, nợ tiềm ẩn đang có nguy cơ tăng trở lại.
Dẫn đến những yêu cầu cấp thiết của việc hoàn thiện các quy định nhằm xử lý nợ xấu.
Nếu những khó khăn vướng mắc trong việc xử lý nợ xấu không được xử lý.
Thời gian xử lý nợ xấu sẽ kéo dài.
Đồng nghĩa với việc kéo dài khoản nợ xấu.
Tạo ra nguy cơ rủi ro lan truyền trong hệ thống ngân hàng. Nó khiến cho cái việc lưu thông tiền tệ ở trong nền kinh tế nó không được trôi chảy. Có nghĩa là cái lượng vốn tồn đọng ở những khoản nợ xấu đó nó vẫn nằm chết ở đó. Thì nợ xấu cao như vậy thì cũng.
Khiến cho cái việc là các ngân hàng rất là khó để mà giảm lãi suất. Bởi vì khi mà nợ xấu còn cao thì các tổ chức tín dụng người ta phải trích lập dự phòng rủi ro còn nhiều. Và như thế thì người ta cũng không thể giảm lãi suất, vì nếu mà giảm lãi suất quá thì đương nhiên là sẽ bị lỗ, kinh doanh bị thua lỗ.
Đối với một quốc gia, nếu như mà nợ xấu của chúng ta ở mức rất là cao.
Thì dưới đánh giá của các nhà đầu tư nước ngoài.
Của các định chế tài chính nước ngoài.
Rồi cả các tổ chức xếp hạng tín nhiệm nước ngoài.
Thì chúng ta thuộc diện rất là rủi ro.
Và vì như thế thì nó sẽ ảnh hưởng đến cái mức độ xếp hạng tín nhiệm của quốc gia.
Cũng như là thu hút đầu tư nước ngoài.
Đứng trước mối lo ngại về khả năng nợ xấu có thể tăng cao.
Tại kỳ họp thứ ba Quốc hội khóa 14.
Dự thảo nghị quyết về xử lý nợ xấu đã được trình và thảo luận.
Nghị quyết này được kỳ vọng sẽ giúp đẩy nhanh quá trình xử lý nợ.
Giải phóng lượng vốn khổng lồ lên tới hơn 600 tỷ đồng.
Trong dự thảo nghị quyết mới có những nội dung mới đáng chú ý.
Trong đó dự thảo đã đưa ra những cơ sở điều kiện để tháo gỡ những nút thắt quan trọng.
Đang cản trở việc đẩy nhanh hoạt động mua bán nợ xấu.
Nếu mà Quốc hội thông qua cái nghị quyết này.
Thì cũng là cái cơ hội tốt, có cái hành lang pháp lý thuận lợi cho VMC.
Cũng như tổ chức tín dụng trong vấn đề xử lý các khoản nợ xấu.
Mà hiện nay nó đang nằm ở VMC hay là tại tổ chức tín dụng.
Nó cũng là tạo cái nguồn lực để tái tạo lại.
Để có cái dòng vốn để tái đầu tư cho nền kinh tế.
Rồi giảm chi phí lãi vay, giảm lãi suất cho vay.
Giảm giá thành, nâng cao năng lực cạnh tranh của khách hàng hay là của nền kinh tế.
Trong cái quá trình hội nhập hiện nay.
Việc hoàn thiện khuôn khổ pháp lý xử lý nợ xấu.
Theo hình thức ban hành nghị quyết của Quốc hội là rất cần thiết.
Nhằm cụ thể hóa các chủ trương chính sách của Đảng, Quốc hội về xử lý nợ xấu.
Bảo vệ quyền chủ nợ hợp pháp của tổ chức tín dụng.
Khắc phục các vướng mắc bất cập của hệ thống pháp luật về xử lý nợ xấu.
Xử lý tài sản bảo đảm.
Tiếp theo chương trình.
Sẽ có những thay đổi trong hỗ trợ người có công về nhà ở.
An toàn thực phẩm, thách thức của các doanh nghiệp xuất khẩu Việt Nam.
Nhân ngày Quốc tế Thiếu nhi mùng 1 tháng 6.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã gặp mặt các trẻ em có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn.
Nhưng đã vượt khó vươn lên.
Đến từ 11 tỉnh thành phố đại diện cho các vùng miền trong cả nước.
Tại buổi gặp mặt, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã nghe báo cáo về tình hình chăm sóc trẻ em.
Có hoàn cảnh khó khăn của Quỹ Bảo trợ Trẻ Em, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Trong 480 trẻ em tham dự chương trình, có 145 trẻ mồ côi cha hoặc mẹ.
90 trẻ em mồ côi cả cha lẫn mẹ, 12 trẻ em bị bỏ rơi, 20 trẻ em bị khuyết tật.
Mặc dù hoàn cảnh gia đình khó khăn.
Các em vẫn phát huy tinh thần vượt khó.

Chủ tịch nước đã đánh giá cao, chia sẻ và ghi nhận nỗ lực cố gắng của các em.
Đồng thời khẳng định Đảng, Nhà nước nhất quán chủ trương luôn luôn quan tâm và chăm sóc trẻ em.

đồng thời khẳng định đảng nhà nước nhất quán chủ trương luôn luôn quan tâm và chăm sóc trẻ em

Chúng ta từ một nước kém phát triển đang vươn lên và hiện nay đã trở thành một nước phát triển ở mức độ trung bình khá.
Để tăng cường công tác chăm sóc và giáo dục trẻ em, nhất là trẻ em có hoàn cảnh khó khăn.
Chủ tịch nước đề nghị các bộ ngành địa phương, các tổ chức chính trị xã hội cần quan tâm giúp đỡ.
Tạo mọi điều kiện để trẻ em có hoàn cảnh khó khăn vươn lên trong học tập và cuộc sống.
Chúng ta đang trong cái tháng hành động là triển khai luật trẻ em năm 2000.
Thì chúng ta làm sao tuyên truyền phổ biến giáo dục pháp luật sâu rộng để cho tất cả các cấp các ngành và mọi người.
Thấy được cái ý nghĩa tầm quan trọng của cái việc quán triệt và triển khai thực hiện nghiêm túc Luật Trẻ em 2013.
Đây cũng là một cái việc tôi thấy cũng cần thiết.
Rồi chúng ta tập trung triển khai một cách có hiệu quả cái chương trình hành động quốc gia.
Vì trẻ em từ năm.
2016 đến năm 2020 đã đề ra và cái việc triển khai cái chương trình hành động này ấy.
Cần gắn chặt với cái chiến lược gia đình Việt Nam đến năm 2000.
Chủ tịch nước nhấn mạnh, nhân tháng hành động vì trẻ em và triển khai luật về trẻ em.
Cần phải tuyên truyền sâu rộng về luật phòng chống bạo lực xâm hại trẻ em.
Kịp thời tuyên truyền cổ vũ các cái gương điển hình tiên tiến, các tấm gương người tốt việc tốt.
Rồi quan tâm giáo dục pháp luật, kiến thức, rồi kỹ năng chăm sóc giáo dục và bảo vệ trẻ em.
Kể cả những cái gương người tốt việc tốt trong cái việc mà quan tâm chăm sóc các trẻ em có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn.
Cũng như là những gương người tốt việc tốt của các em các cháu vượt khó vươn lên, hiếu học, học giỏi và đạt thành tích cao.
Và đi liền với cái việc tuyên truyền những gương người tốt việc tốt.
Thì chúng ta cũng phải phê phán, lên án mạnh mẽ các hành vi vi phạm pháp luật, vi phạm quyền của trẻ em, xâm hại, bạo lực đối với trẻ em.
Và kể cả lôi kéo trẻ em vào con đường phạm tội.
Chủ tịch nước yêu cầu Bộ Giáo dục và Đào tạo cần quan tâm xây dựng trường học cũng như sân chơi cho trẻ em.
Nhất là cho trẻ vùng sâu vùng xa, vùng dân tộc thiểu số và những vùng thiên tai mắc bệnh hiểm nghèo.

Của các doanh nghiệp, cơ quan và tổ chức cá nhân để bảo đảm cho các em có hoàn cảnh khó khăn có sân chơi phù hợp.
Chủ tịch nước cũng mong muốn các em có hoàn cảnh khó khăn sẽ tiếp tục nỗ lực cố gắng vươn lên.
Vượt qua hoàn cảnh để học tập và trở thành người có ích cho xã hội.
Hôm nay tại thành phố Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận, đoàn kiểm tra của Bộ Chính trị do đồng chí Vương Đình Huệ.
Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ làm trưởng đoàn đã làm việc với Ban Thường vụ Tỉnh ủy Bình Thuận.
Và công bố quyết định thành lập đoàn kiểm tra công tác lãnh đạo, chỉ đạo và tổ chức thực hiện kết luận số 24 của Bộ Chính trị khóa 11.
Về đẩy mạnh công tác quy hoạch, luân chuyển cán bộ lãnh đạo, quản lý đến năm 2030.
Và quyết định của Bộ Chính trị khóa 10 về bổ nhiệm cán bộ và giới thiệu cán bộ ứng cử đối với Ban Thường vụ Tỉnh ủy Bình Thuận.
Tại buổi làm việc, đồng chí Vương Đình Huệ nhấn mạnh đây là cuộc kiểm tra định kỳ.
Thường xuyên theo chuyên đề của Bộ Chính trị về công tác quy hoạch.
Luân chuyển cán bộ, bổ nhiệm và giới thiệu cán bộ ứng cử.
Qua kiểm tra, Bình Thuận có những kiến nghị, đề xuất với Ban Chấp hành Trung ương, Bộ Chính trị.
Ban Bí thư sửa đổi, bổ sung hoặc ban hành mới các quy định, chế độ, chính sách cho phù hợp với thực tiễn.
Để hoàn thiện công tác quy hoạch, bổ nhiệm, luân chuyển và giới thiệu người ứng cử các chức danh lãnh đạo.
Đồng thời sau kiểm tra, Bình Thuận sẽ rút ra được những bài học kinh nghiệm.
Những định hướng giải pháp để khắc phục hạn chế, bất cập trong lãnh đạo, chỉ đạo và tổ chức thực hiện công tác cán bộ trong thời gian tới.
Theo kế hoạch, từ ngày 26 tháng 5 đến đầu tháng 6 năm 2017, đoàn sẽ kiểm tra công tác cán bộ tại Thành ủy Phan Thiết.
Huyện ủy Hàm Thuận Bắc, huyện ủy Bắc Bình, Sở Nội vụ và Ban tổ chức Tỉnh ủy Bình Thuận.
Thưa quý vị, câu chuyện mở rộng thị trường, đưa nông sản hội nhập là vấn đề rất được quan tâm hiện nay.
Khi nhiều nông sản không tiêu thụ được.
Dẫn tới tình trạng rớt giá thê thảm.
Tuy nhiên, việc tiếp cận các thị trường, nhất là những thị trường khó tính như là Mỹ, EU và Nhật Bản.
Đối với nông sản Việt Nam là rất khó khăn bởi những quy định ngặt nghèo.
Việt Nam đang hội nhập sâu rộng, tham gia nhiều hiệp định thương mại tự do.
Nên doanh nghiệp Việt Nam có rất nhiều cơ hội xuất khẩu sản phẩm của mình sang các thị trường lớn như Mỹ, EU, Nhật, Nga.
Tuy nhiên, thời gian qua mới chỉ có một số ít thực phẩm của Việt Nam vượt qua được hàng rào kỹ thuật.
Để có thể xâm nhập vào những thị trường này.
Nhiều lô hàng xuất khẩu của doanh nghiệp Việt bị trả về do không bảo đảm tiêu chuẩn chất lượng của nước nhập khẩu.
Đây cũng là một trong những lý do chính khiến nông sản thực phẩm của Việt Nam khó xâm nhập được vào các thị trường này.
Để hạn chế rủi ro với người tiêu dùng, Mỹ đưa ra luật hiện đại hóa an toàn thực phẩm.
Trong đó có những yêu cầu bắt buộc để phòng ngừa các nguy cơ từ thực phẩm không an toàn.
Các tiêu chí sản xuất an toàn bắt buộc để doanh nghiệp phải tuân thủ.
Đối với doanh nghiệp Việt Nam, việc không tuân thủ quy định về an toàn thực phẩm là hàng rào lớn nhất.
Cho các doanh nghiệp Việt Nam xuất khẩu nông sản, thực phẩm vào Mỹ.
Hiện sản phẩm thực phẩm nông sản của Việt Nam chủ yếu xuất khẩu sang Trung Quốc.
Và khi thị trường này ngừng mua hoặc thay đổi chính sách nhập khẩu.
Nông sản thực phẩm Việt Nam lập tức bị ùn ứ, phải đổ bỏ.
Do đó, các chuyên gia cho rằng mở rộng xuất khẩu nông sản thực phẩm sang các thị trường khó tính.
Thì nông sản thực phẩm Việt Nam cần tuân thủ các quy.
Định về an toàn thực phẩm, đáp ứng được yêu cầu tiêu chuẩn kỹ thuật ngày càng cao của quốc tế.
Thời gian qua, thị trường nông sản của Việt Nam không những ngày càng đáp ứng tốt hơn thị trường trong nước.
Mà không ngừng mở rộng ra thị trường thế giới.
Tuy nhiên, thời gian tới, các bộ ban ngành cần có những chương trình cập nhật về tiêu chuẩn, chất lượng cho hàng nông sản Việt Nam xuất khẩu.
Sẽ là những căn cứ hỗ trợ cho doanh nghiệp, địa phương thay đổi cơ cấu sản xuất.
Nâng cao chất lượng sản phẩm hơn nữa, đáp ứng tiêu chuẩn nước nhập khẩu.
Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 3 mới đây đã bắt giữ 130.000 lít dầu đeo vi phạm trên vùng biển Vũng Tàu.
Qua kiểm tra, tàu Newatana mang quốc tịch Thái Lan có 7 thuyền viên.
Hai quốc tịch Thái Lan, 5 quốc tịch Campuchia đang chở khoảng 100.000 lít dầu đeo.
và không xuất trình được giấy tờ chứng minh nguồn gốc hàng hóa.
Tổ công tác đã lập biên bản và đưa tàu Nowatana về cảng Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 3.
Để xử lý theo quy định của pháp luật.
Trước đó tại vùng biển phía đông bắc cửa biển Vũng Tàu.
Tổ công tác Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 3 phát hiện tàu cá Cải Hoán Vinh Phát số hiệu 99506 TS.
Đang cập mạn bơm dầu cho hai tàu cá số hiệu BT 94257 TS và BT 94527 TS.
Tại thời điểm kiểm tra, trên tàu có khoảng 30.000 lít dầu đeo.
Thuyền trưởng không xuất trình được giấy tờ chứng minh nguồn gốc hàng hóa.
và khai nhận đang bơm dầu cho hai tàu cá trên.
Tổ công tác đã lập biên bản đưa ba tàu về cảng Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 3.
Để xử lý theo quy định của pháp luật.
Trong phần tin quốc tế, Tổng thống Mỹ thông qua chiến lược mới về Triều Tiên.
Montenegro trở thành thành viên thứ 29 của NATO.
Thưa quý vị, Tổng thống Mỹ Donald Trump vừa thông qua kế hoạch chính sách 4 điểm đối với Triều Tiên.
Xoay quanh việc sử dụng mọi áp lực có thể bên cạnh việc tìm kiếm các giải pháp về ngoại giao.
Tổng thống Mỹ Donald Trump đã ký một bản báo cáo về chính sách toàn diện của Bộ Ngoại giao Mỹ.
Bao gồm bốn chiến lược đối với Triều Tiên, đó là không công nhận Triều Tiên là một quốc gia hạt nhân.
Áp đặt mọi biện pháp trừng phạt và gây áp lực có thể đối với Bình Nhưỡng.
Không tìm cách thay đổi chế độ ở Triều Tiên và cuối cùng là giải quyết vấn đề bằng đối thoại.
Bản kế hoạch chỉ ra rằng chính quyền Tổng thống Donald Trump có thể đã loại bỏ phương án quân sự.
Đối với chế độ của nhà lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong Un.
Vốn đã khiến căng thẳng gia tăng với một loạt vụ phóng tên lửa đạn đạo và thử hạt nhân thời gian qua.
Theo các nhà quan sát, chính sách mới của Mỹ nhìn chung khá giống với chiến lược đối với Triều Tiên.
Của chính quyền Mỹ tiền nhiệm.
Tuy nhiên, các nghị sĩ Mỹ cũng vừa trình dự luật siết chặt hạn chế du lịch và cấm hoạt động du lịch tới Triều Tiên.
Bộ Thống nhất Hàn Quốc vừa thông qua kế hoạch của tổ chức phi chính phủ mang tên Phong trào chia sẻ Hàn Quốc.
Về việc tiếp xúc với phía Triều Tiên.
Đây được coi là dấu hiệu cho thấy.
Seoul đang có những động thái nhằm dần nối lại các hoạt động giao lưu giữa hai miền Triều Tiên.
Tại cuộc tiếp xúc được đề nghị, hai bên sẽ bàn cách nối lại việc cung cấp viện trợ cho Triều Tiên.
Và các dự án hợp tác giữa hai bên.
Nếu được thực hiện, đây sẽ là cuộc tiếp xúc đầu tiên giữa Hàn Quốc và Triều Tiên dưới thời Tổng thống Moon Jae-in.
Trước đó, chính phủ Hàn Quốc đã tái khẳng định chủ trương tiếp cận bằng ngoại giao đối với vấn đề hạt nhân của Triều Tiên.
Chính quyền của cựu Tổng thống Park Geun-hye.
Từng tuyên bố sẽ tiếp tục cung cấp viện trợ nhân đạo cho những người dân gặp khó khăn ở Triều Tiên.
Nhưng sau đó đã ngừng hầu hết các hoạt động giao lưu dân sự khi Bình Nhưỡng tiến hành vụ thử hạt nhân lần thứ tư vào tháng 1 năm 2000.
Hiện bất kỳ chuyến đi nào tới Triều Tiên cũng phải được cả Seoul và Bình Nhưỡng chấp thuận.
Cảnh sát Anh thông báo đã nối lại việc chia sẻ thông tin tình báo với các cơ quan của Mỹ.
Sau khi nhận được lời cam kết từ phía Tổng thống Mỹ Donald Trump về việc sẽ điều tra chuyện rò rỉ thông tin.
Trên truyền thông Mỹ về vụ đánh bom ở thành phố Manchester vừa qua.
Sau khi nhận được sự đảm bảo mới này, Anh tiếp tục phối hợp chặt chẽ với các đối tác thuộc Liên minh tình báo năm đôi mắt.
Liên minh này gồm Anh, Mỹ, Canada, Australia và New Zealand.
Liên quan đến vấn đề này, Tổng thống Donald Trump tuyên bố việc các cơ quan chính phủ Mỹ để lộ thông tin.
Và một số tờ báo Mỹ công bố những thông tin bị rò rỉ về vụ khủng bố tại Manchester.
Làm ảnh hưởng tới cuộc điều tra của giới chức Anh là điều vô cùng đáng lo ngại.
Bộ Tư pháp Mỹ sẽ mở một cuộc điều tra toàn diện về vụ rò rỉ này và thủ phạm sẽ bị truy tố ở mức cao nhất trước pháp luật.
Tại hội nghị thượng đỉnh Tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO vừa kết thúc tại Bruxelles của Bỉ.
NATO đã nhất trí kết nạp thành viên thứ 29 là Montenegro.
Sau 10 năm kể từ ngày độc lập.
Đã trở thành thành viên chính thức của NATO.
Người đứng đầu chính phủ Montenegro, Thủ tướng Milo Đukanovic.
Nhận định việc quốc gia này chính thức trở thành thành viên của NATO.
Sẽ tác động đến việc tăng cường sự ổn định và an ninh trong khu vực Ban Căng.
Trong khi Nga lâu nay luôn phản đối việc kết nạp Montenegro vào liên minh quân sự của phương Tây.
Vì cho rằng NATO cố gắng đông tiến bằng cách mời Montenegro gia nhập khối.
Trước đó, Nga từng tuyên bố động thái của NATO mở rộng sang khu vực Ban Căng.
Không giúp thúc đẩy hòa bình và ổn định ở khu vực nói riêng cũng như châu Âu nói chung.
Trái lại có thể khiến quan hệ giữa Nga và NATO thêm phức tạp.
Quý vị và các bạn thân mến, những thông tin quốc tế vừa rồi đã kết thúc chương trình thời sự của truyền hình nhân dân.
Thân ái chào tạm biệt.